Chỉ mới tuần trước, các nhà khoa học lại phát hiện ra một biến thể coronavirus mới.
Omicron đáng lo ngại khiến nhiều người trở nên hoang mang và đặt ra những câu hỏi như.
Chúng ta có khả năng diệt trừ virus này như thế nào? Điều đó thực sự có nghĩa là gì?
Và thế giới sẽ như thế nào nếu chúng ta không thể?
Mặc dù chúng ta chưa biết tất cả về SARS-CoV-2, loại virus gây ra COVID-19.
Nhưng các nhà khoa học đã tìm hiểu đủ để trả lời một số câu hỏi như sau.
Thứ nhất, chúng ta có thể diệt trừ COVID-19 hay không?
Những người ủng hộ chiến dịch diệt trừ virus trích dẫn những tổn thất cao cả về mặt sức khỏe và vấn đề kinh tế đang diễn ra.
Cho đến nay, hơn 250 triệu ca nhiễm trùng đã được xác nhận trên toàn cầu, với hơn 5 triệu ca tử vong.
Các nhà kinh tế ước tính rằng các ca nhiễm COVID-19 sẽ gây tiêu tốn 1,4 nghìn tỷ USD vào năm 2020.
Ngay cả khi có vaccine, COVID-19 vẫn gây ra tổn thất cực kỳ tốn kém trong những năm tới trên nhiều phương diện.
Và đúng là một khi mầm bệnh được tiêu diệt, và đúng là một khi mầm bệnh được tiêu diệt, các biện pháp hạn chế có thể được giảm thiểu hoặc loại bỏ.
Nhiều bài viết y khoa từng nói rằng không nên diệt trừ SARS-CoV-2 bởi nó sẽ là thách thức to lớn như những nỗ lực xóa sổ bệnh bại liệt đang diễn ra.
Đầu tư vào một chiến dịch để làm như vậy sẽ là sử dụng sai các nguồn lực hạn chế và việc thất bại của một chiến dịch tiêu diệt dịch bệnh cấp cao có thể khiến các cấp độ kiểm soát khác trở nên khó khăn hơn.
Câu hỏi thứ hai, sự khác biệt giữa diệt trừ và loại bỏ virus là.
Gì? Diệt trừ có nghĩa là virus hoàn toàn bị tiêu diệt trong tự nhiên. Chúng ta đã đạt được điều này với bệnh đậu mùa ở người và động vật.
Sự diệt trừ đôi khi bị nhầm lẫn với sự loại bỏ.
Trong khi loại bỏ đề cập đến việc tiêu diệt virus trên toàn cầu, ngoại trừ trong phòng thí nghiệm, thì diệt trừ đề cập đến một số hình thức kiểm soát hạn chế hơn.
Trong đó, các ca nhiễm trùng mới trong các quốc gia cụ thể được giảm xuống không.
Mỹ đã làm điều này với các loại virus khác bao gồm virus gây bệnh sởi, rubella, bệnh sởi Đức và bại liệt.
Việc duy trì sự đào thải là rất khó.
Mỹ, quốc gia đã loại trừ bệnh sởi, gần như mất vị thế đó do đợt dịch năm 2019 khiến các ca bệnh gia tăng trên toàn cầu.
Chủ yếu là do bùng phát ở những người chưa được tiêm chủng.
Câu hỏi thứ ba, điều gì đã làm cho COVID-19 có khả năng chống lại sự diệt trừ?
Khoảng 35% trường hợp nhiễm COVID-19 không có triệu chứng, điều đó làm phức tạp việc kiểm soát lây lan và chẩn đoán.
Để tìm thấy những người bệnh không có triệu chứng, chúng ta phải xây dựng các chương trình giám sát sâu rộng.
Như những gì đã thực hiện trong chiến dịch xóa sổ bệnh bại liệt, kiểm tra các trường hợp người cũng như mẫu nước thải.
Để xem virus có lưu hành trong cộng đồng hay không. Thật khó để ngăn chặn sự lây truyền nếu bạn thậm chí không biết căn bệnh đang ở đó.
Và ngay cả đối với những trường hợp có triệu chứng, việc truyền đoán cũng rất khó khăn.
Không giống như bệnh đậu mùa có các triệu chứng có thể dễ dàng phân biệt với các loại virus gây phát ban khác.
COVID-19 gây ra các triệu chứng có thể giống biểu hiện của bệnh cúm và các virus đường hô hấp khác.
Có nghĩa là cần có phương pháp xét nghiệm nhanh chóng, chính xác, phổ biến và giá cả phải chăng để xác nhận các trường hợp.
Cuối cùng, căn bệnh này hiện đang lưu hành giữa nhiều loài động vật và con người, chưa có dấu hiệu kết thúc.
Câu hỏi thứ tư là tác dụng của vaccine.
Vaccine là một phương pháp tuyệt vời để ngăn chặn sự lây truyền dịch bệnh.
Nhưng vaccine hiện tại do COVID-19 hiện không hiệu quả bằng vaccine phòng bệnh đậu mùa, bệnh sởi và bệnh bại liệt.
Vaccine COVID-19 làm giảm sự lây truyền nếu những người được tiêm chủng bị nhiễm bệnh, nhưng chúng không loại bỏ hoàn toàn nó.
Một lần nữa, điều này làm cho việc diệt trừ bệnh này trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Một điều đáng lo ngại nữa là các biến thể, các virus gây bệnh sởi, đậu mùa và bại liệt có ít đa dạng di truyền hơn.
Vì vậy, các biến thể nói chung có thể bị vô hiệu hóa bằng khả năng miễn dịch do vaccine gây ra.
Với SARS-CoV-2, các nhà khoa học chưa chắc chắn về mức độ ảnh hưởng của các biến thể.
Nhưng ít nhất về mặt lý thuyết, hoàn toàn có khả năng xuất hiện một biến thể có thể thoát được khả năng miễn dịch do tiêm chủng hoặc nhiễm trùng trước đó mang lại.
Hiện các thử nghiệm hiện đang được tiến hành với biến thể Omicron để xác định xem nó có khả năng thoát khỏi các kháng thể được tạo ra chống lại các biến thể trước đó hay không.
Các đột biến trong protein đột biến của virus liên kết với tế bào của vật chủ và là thứ mà hệ thống miễn dịch nhận ra.
Có thể dẫn đến thay đổi trình tự acid amin của protein.
Nếu những thay đổi này xảy ra đúng chỗ.
Chúng có thể làm thay đổi protein đến mức các kháng thể của chúng ta ít nhận ra hoặc thậm chí còn không nhận ra protein.
Bên cạnh đó, còn có vấn đề về khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Việc chủng ngừa bệnh bại liệt, bệnh đậu mùa và bệnh sởi mang lại khả năng miễn dịch lâu dài, có khả năng suốt đời.
Với coronavirus nói chung, chúng ta biết rằng khả năng miễn dịch có thể suy giảm nhanh chóng, khiến các cá nhân dễ bị tái nhiễm.
Hiện tại, chúng ta đang chứng kiến điều này với SARS-CoV-2 ở cả những người đã được tiêm phòng.
Và những người bị nhiễm bệnh trước đó.
Giải pháp cho những vấn đề này chỉ đơn giản là tiêm chủng bổ sung.
Nhưng điều đó đòi hỏi một chiến dịch vaccine thường xuyên, vốn dĩ đang gặp khó khăn về kinh tế thực hiện.
Thiếu hụt vaccine và cả sự bài xích vaccine từ một số người.
Những triệu chứng phổ biến nhất của COVID-19 vẫn là khó thở, ho và sốt.
Tuy nhiên, các chuyên gia phát hiện ra triệu chứng khác ít phổ biến nhưng lại gây bất ngờ.
Viêm kết mạc hay còn gọi là mắt đỏ.
Theo dữ liệu của nhóm tác giả tại Iran tổng hợp trên 38 nghiên cứu với tổng cộng 8.129 F.
Khoảng 11% trường hợp gặp vấn đề về mắt, phổ biến nhất là viêm kết mạc.
Các triệu chứng ở mắt khác có thể là khô, đỏ, ngứa, nhìn mờ, nhạy cảm với ánh sáng và cảm giác cộm trong mắt.
Tuy nhiên, dị ứng cũng có thể gây ra các triệu chứng tương tự về mắt, bao gồm mẩn đỏ và ngứa.
Vì vậy, làm thế nào bạn có thể phân biệt điểm khác nhau?
Đặc biệt trong thời kỳ đại dịch covid mười chín.
Tạp. Theo Mayo Clinic, đau mắt đỏ viêm kết mạc là tình trạng viêm kết mạc hoặc nhiễm trùng trong suốt.
Tạo nếp mí và che phủ phần trắng của nhãn cầu.
Khi các mạch máu nhỏ trong kết mạc bị viêm, chúng sẽ hiện rõ hơn.
Đây là nguyên nhân làm cho lòng trắng của mắt có màu hơi đỏ hoặc hồng.
Viêm kết mạc có thể là do virus, bao gồm cả loại gây ra cảm lạnh thông thường.
Vi khuẩn, các chất gây kích ứng như dầu gội, bụi phấn, khói và clo trong hồ bơi.
Phản ứng với thuốc nhỏ mắt, phản ứng dị ứng với những thứ như phấn hoa, bụi hoặc khói, nấm, amip và ký sinh trùng.
Đeo kính áp tròng không được làm sạch đúng cách hoặc dùng chung với người khác có thể gây ra viêm kết mạc do vi khuẩn.
Viêm kết mạc đôi khi do bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Bệnh lậu có thể gây ra dạng viêm kết mạc do vi khuẩn hiếm gặp nhưng nguy hiểm.
Nó có thể dẫn đến mất thị lực nếu bạn không điều trị.
Đau mắt đỏ do một số vi khuẩn và virus gây ra.
Có thể dễ dàng lây lan từ người này sang người khác, nhưng nó không gây nguy hiểm tới sức khỏe nếu được chuẩn đoán kịp thời.
Tuy nhiên, nếu nó xảy ra ở trẻ sơ sinh, gia đình nên tham khảo ý kiến của bác sĩ ngay.
Đây có thể là bệnh nhiễm trùng đe dọa thị giác của bé.
Các triệu chứng phổ biến của đau mắt đỏ bao gồm lòng trắng của mắt hoặc mí trong bị đỏ.
Kết mạc sưng, nhiều nước mắt hơn bình thường, tiết dịch vàng chảy đóng trên lông mi.
Đặc biệt là sau khi ngủ có thể làm cho mí mắt khó mở ra khi thức dậy.
Tiết dịch màu xanh lá cây hoặc trắng từ mắt, ngứa hoặc cay mắt, nhìn mờ, nhạy cảm hơn với ánh sáng.
Các hạch bạch tuyết sưng thường do nhiễm virus.
Đau mắt đỏ do dị ứng thường ảnh hưởng cả hai mắt với biểu hiện ngứa, rát và đỏ.
Để phản ứng với các chất gây dị ứng, cơ thể sản xuất kháng thể gọi là E.
Kháng thể này kích hoạt các tế bào, đặc biệt gọi là tế bào mast.
Trong niêm mạc mắt và đường hô hấp có thể giải phóng chất gây viêm.
Bao gồm histamine.
Cơ thể giải phóng histamine có thể tạo ra một dấu hiệu và triệu chứng dị ứng.
Bao gồm cả mắt đỏ hoặc hồng.
Nếu bị viêm kết mạc do dị ứng, bạn có thể bị ngứa dữ dội, chảy nước mắt và viêm mắt.
Kèm hắt hơi, chảy nước mũi.
Hầu hết triệu chứng viêm kết mạc do dị ứng có thể được kiểm soát bằng thuốc nhỏ hoặc mắt đặc hiệu.
Bạn cũng có thể cảm thấy như có sạn trong mắt và bọng xung quanh mắt.
Một số điều lưu ý khác là bệnh viêm kết mạc do dị ứng thường tái phát cùng một khoảng thời gian mỗi năm.
Theo Học viện Nhãn khoa của Mỹ, không giống dị ứng, viêm kết mạc do virus thường chỉ ảnh hưởng một bên mắt.
Đôi khi có thể là hai bên, nó gây bỏng rát, mẩn đỏ và chảy nước. Có thể hơi đặc và dính hơn nước mắt.
Viêm kết mạc do SARS-CoV-2 gây ra thường đi kèm với các triệu chứng đặc trưng khác như sốt, ho, rất mệt mỏi.
Khó thở hoặc đau ngực, mất khứu giác.
Vị giác, buồn nôn, tiêu chảy. Lúc này bạn nên gọi ngay tới bác sĩ.
Đau mắt đỏ do SARS-CoV-2 rất dễ lây lan, có thể qua tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với chất lỏng chảy ra từ mắt của người bị nhiễm bệnh.
Một trong những đơn giản để phân biệt giữa triệu chứng dị ứng và COVID-19 là kiểm tra mắt.
Nếu mắt có màu đỏ, chảy nước và ngứa, rất có thể đây là những dấu hiệu của bệnh dị ứng.
Các triệu chứng của SARS-CoV-2 nói chung không gây ngứa, chảy nước mắt, khó chịu.
Ngoài ra, điểm khác biệt lớn là người bệnh COVID-19 có thể bị sốt trong khi dị ứng lại không sốt.
Nếu các triệu chứng ở mắt không kèm theo dấu hiệu COVID-19 như sốt, các vấn đề về hô hấp nghiêm trọng như ho.
Trước tiên, bạn hãy điều trị bằng phương pháp thông thường.
Tuy nhiên, nếu cảm thấy lo lắng hoặc điều trị không khỏi, bạn nên gọi điện nhờ bác sĩ tư vấn thêm.
Cuối cùng, dù bạn bị đau mắt đỏ do Covid-19 hay dị ứng, hãy nhớ những bước quan trọng để chăm sóc mắt và bản thân.
Bao gồm rửa tay thường xuyên.
Và đúng cách, tránh chạm vào mắt hoặc da mặt.